Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao, từ đêm qua cho đến nay, trên địa bàn nhiều tỉnh thành ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã xảy ra mưa lớn.
Mưa trong nhiều ngày đã khiến nước dâng cao trên các sông suối, gây ra sạt lở đất, gây thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 17 giờ chiều nay, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương như Hà Giang có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Tuyên Quang 8 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà.
Ngoài ra, mưa kéo dài cũng gây ngập lụt, thiệt hại gần 1.000 hecta lúa và hoa màu và 11 hecta thủy sản, làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm.
Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập, sạt lở, nước ngập trên diện rộng khiến tình hình giao thông tại các khu đô thị trở nên phức tạp.
Các phương tiện giao thông khó khăn di chuyển, nhiều người dân phải dắt bộ. Lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động để phân luồng, điều tiết giao thông và hỗ trợ người dân di chuyển qua những điểm nước ngập sâu. Sau cơn mưa từ tối hôm qua đến sáng nay thì tất cả các điểm, một số điểm ở trong thành phố là ngập úng cục bộ. Các phương tiện tham gia giao thông thì đi lại khó khăn và lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi đã.
Tại các điểm sạt lở, ngập sâu, chia cắt, lực lượng công an và chính quyền địa phương đã kiểm tra mức độ ảnh hưởng, đồng thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân trong vùng bị ảnh hưởng di rời tài sản đến nơi an toàn.
Theo dự báo, từ nay đến ngày mai 24 tháng 5, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản, chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, các địa phương tiếp tục tổ chức kiểm tra, rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sạt lở bờ sông, suối, các khu vực trũng thấp thường xuyên xảy ra ngập úng.
Tổ chức di rời sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt, đặc biệt là điểm nguy cơ sạt lở.